Bệnh viện Quân y 175 cho biết đã cấp cứu kịp thời và vận chuyển bằng trực thăng.
Một chiến sĩ bị chấn thương cột sống cổ, chấn thương tủy cổ cao, chấn thương sọ.
Về tp hcm điều trị.
Trước đó, bệnh nhân trong khi làm nhiệm vụ khi trời mưa to bị ngã xuống hào.
Bệnh xá đảo Sơn Ca đã tiến hành các biện pháp cấp cứu ban đầu.
Đồng thời kết nối hội chuẩn trực tuyến với Bệnh viện Quân y 175.
và lên phương án đưa về đất liền điều trị.
Tuy nhiên, do thời tiết xấu, ekip cấp cứu trực thăng đã mất nhiều thời gian.
Để di chuyển đến Trường Sa.
Các bác sĩ tiếp nhận bệnh nhân trong tình trạng tri giác tỉnh, liệt hoàn toàn.
Nửa người bên phải, bên trái yếu.
Bệnh nhân lập tức được vận chuyển lên trực thăng, đưa về đất liền.
Do ảnh hưởng áp thấp, suốt dọc đường bay gặp rất nhiều khó khăn về thời tiết.
Tuy nhiên, chuyến bay đã hạ cánh an toàn, đưa bệnh nhân vào cấp cứu.
Tại Bệnh viện Quân y 175, kịp thời cứu sống bệnh nhân.